Từ công chúng suốt thời gian qua. Xuyên suốt 2 giờ diễn ra đêm nhạc, khán giả được thưởng thức gần 20 ca khúc tâm đắc nhất trong gia tài hàng trăm bài hát của nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo, tương ứng với hai phần nội dung, những dòng sông hát, sóng nhạc và thơ. Trong đó không thể không kể tới Làng quan họ quê tôi, Đôi mắt đỏ ngang, Tình ca bên một dòng sông, Tình ca hạt giống vàng, Đồng lộc thông du và đặc biệt là khúc hát Sông quê, bài hát gắn liền với giọng ca thính phòng hàng đầu Anh Thơ.
Đặc biệt, từ những bài hát đã trở thành thương hiệu như khúc hát Sông Quê cho tới những sáng tác ít người có dịp được thưởng thức, tổ khúc tình ca bốn mùa, Con dế buồn, Vầng mây bất hạnh.
Tất cả đều được nhạc sĩ trẻ Minh Đạo phối lại nhằm mang tới cho khán giả những cảm xúc mới mẻ, bất ngờ.